Ngay sau khi hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 kết thúc tốt đẹp.
Hôm nay ngày 8 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thủ đô Hà Nội.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14. Kỳ họp sẽ được khai mạc sau đúng 2 tuần nữa.
Không khí sáng nay tại địa điểm tiếp xúc cử tri của quận Hoàn Kiếm và Ba Đình diễn ra sôi nổi.
Đầy tinh thần trách nhiệm, chân thành và thẳng thắn.
Âm hưởng thành công của Hội nghị Trung ương 8 cũng như những thông tin về thành tựu kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Việc Trung ương ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, việc Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước trong kỳ họp Quốc hội tới đây.
Việc Trung ương quyết định thi hành kỷ luật các cán bộ cấp cao vi phạm dù đã về nghỉ hưu đã tạo nên sự phấn khởi to lớn đối với bà con cử tri.
Cử tri Hà Nội đã gửi gắm ở đồng chí Tổng Bí thư, người lãnh đạo cao nhất của đất nước, niềm tin và sự kỳ vọng.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri ghi nhận việc kỳ họp thứ 5 của Quốc hội đã kịp thời dừng thông qua luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đáp ứng nguyện vọng của đông đảo nhân dân, cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng đạt kết quả tích cực.
Việc xử lý nghiêm minh cán bộ vi phạm, tài sản tham nhũng được thu hồi đạt kết quả bước đầu.
Cử tri hoan nghênh việc kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 14 sẽ xem xét và thông qua 9 dự án luật, cho ý kiến vào 6 dự án luật khác.
Các ý kiến đã tập trung góp ý cho các dự án luật sửa đổi: luật phòng chống tham nhũng, luật giáo dục, luật thuế, luật công an nhân dân, luật phòng chống tác hại rượu bia.
Nhiều cử tri đã bày tỏ băn khoăn về những bất cập trong công tác giáo dục đào tạo, những vấn đề của ngành giao thông vận tải như tai nạn giao thông gia tăng, tắc đường, trạm thu phí BOT, tình trạng an toàn thực phẩm vẫn tiếp tục diễn biến, y tế vẫn là mối quan tâm của đông đảo cử tri.
Lắng nghe tất cả ý kiến của cử tri, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cử tri đã nghiên cứu sâu sắc các nội dung dự kiến chương trình kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Chia sẻ với cử tri Hà Nội về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, Tổng Bí thư khẳng định công cuộc phòng chống tham nhũng là lâu dài, phải làm đến cùng, chắc chắn không bỏ giữa chừng, cần tất cả xã hội đồng lòng vào cuộc.
Trong thời gian tới, chúng ta sẽ tập trung tìm các giải pháp để làm sao thu hồi được tài sản tham nhũng, lãng phí nhiều hơn nữa.
Liên quan đến quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư nhấn mạnh, sau khi quy định được ban hành, gần 200 ủy viên Trung ương khóa 12 sẽ là những người đi đầu thực hiện.
Từng đồng chí thật sự soi vào bản thân, đề cao trách nhiệm nêu gương từ đây sẽ tạo sức lan tỏa rất lớn, tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trong Đảng, toàn hệ thống chính trị, góp phần củng cố, tăng cường niềm tin của cán bộ, đảng viên, nhân dân vào Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư.